Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng 8 năm 2017 với nhiều nội dung còn tồn tại trong tháng 8.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các thành viên chính phủ phải báo cáo rõ, cụ thể các vấn đề tồn tại và giải pháp khắc phục để trong quý 4 giải quyết dứt điểm những hạn chế nhằm đạt được mục tiêu tăng trưởng đề ra.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định, tháng 8 tình hình lạm phát, phát triển kinh tế vĩ mô tốt, xuất khẩu tăng trên 18%, bán lẻ tăng 10%, FDI tăng trên 23,3 tỷ đô la Mỹ, góp phần quan trọng vào mục tiêu tăng trưởng của cả nước.
Thủ tướng cũng nêu rõ những vấn đề tồn tại yếu kém, cần tập trung đó là sản xuất công nghiệp, giải ngân vốn đầu tư, tiêu thụ sản phẩm, sản xuất vẫn còn nhiều khó khăn, có 17.000 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ tập trung thảo luận các vấn đề tháo gỡ khó khăn. Một số bộ ngành phải đi sát hơn nữa những ngành hàng, dịch vụ để đạt được mục tiêu tăng trưởng.
Nói chung và thủ tục hành chính chúng ta tập trung giải quyết. Nhưng mà tình trạng giấy phép con, giấy phép cháu vẫn còn nhiều. Nhiều doanh nghiệp, một số doanh nghiệp phản ánh cái chu kỳ sản phẩm sản xuất ra.
Đã vất vả rồi để có sản phẩm, nhưng mà thủ tục để đưa vào tiêu thụ xuất khẩu còn phức tạp hơn.
Có ý kiến nói rằng là nuôi gà chỉ mất cái 40 ngày, nhưng mà thủ tục để mà tiêu thụ gà, xuất khẩu gà thì còn phức tạp, dài ngày hơn nuôi gà.
Thủ tướng cũng nêu rõ có nhiều thủ tục vẫn còn nặng nề ở một số bộ ngành, vì vậy cần phải có cách làm mạnh mẽ hơn.
Năm nay là năm giảm chi phí doanh nghiệp.
Thế nhưng gánh nặng về thuế, phí đối với doanh nghiệp còn rất lớn như phí cầu đường, chi phí kiểm tra chuyên ngành với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Rồi với chi phí kiểm tra chuyên ngành với hàng hóa xuất nhập khẩu vẫn còn rất lớn.
Tỷ lệ lô hàng phải kiểm tra chuyên ngành lên tới 35%. Mục tiêu đặt ra là.
Phải giảm còn 15%. Nhưng một số bộ ngành chuyển biến.

thế tỷ lệ lô hàng phải kiểm tra chuyên ngành lên tới ba mươi năm mục tiêu đặt ra là phải giảm còn mười năm mục tiêu đặt ra là phải giảm còn mười năm mục tiêu đặt ra là phải giảm còn mười năm mục tiêu đặt ra là phải giảm còn mười năm mục tiêu đặt ra là phải giảm còn mười năm

Nhiều vấn đề Thủ tướng đã chỉ đạo để giải quyết từ tháng trước nhưng đến giờ vẫn chưa chuyển biến.
Có chuyển biến cũng chỉ giảm đi một phần rất nhỏ.
Thủ tướng đề nghị các bộ trưởng có ý kiến đề xuất, giải pháp trong từng lĩnh vực.
Và phải vào cuộc một cách thực sự để tạo niềm tin xã hội, góp phần tăng trưởng kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng đề nghị cần phải làm rõ hơn về nhiều vụ việc thanh tra chưa kết luận được.
Trong khi công tác kiểm tra đã làm rõ ràng.
Chính phủ cần quyết tâm hơn nữa để thực hiện nhiệm vụ được giao.
Rà soát lại nhiệm vụ của từng bộ ngành, từng địa phương để thực hiện toàn vẹn nhiệm vụ trong năm.